Ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phối hợp với Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bị can Trương Quốc Cường, Thứ trưởng Bộ Y tế.
Nguyên Cục trưởng Cục Quản lý Dược.
Theo kết luận điều tra, trong giai đoạn từ năm 2008 đến năm 2015.
Tại Cục Quản lý Dược đã xảy ra một số sai phạm trong quá trình thẩm định, xét duyệt.
Cấp số đăng ký thuốc mang nhãn mác Health 2000 và chưa có các biện pháp kịp thời.
Để xem xét đình chỉ lưu hành, thu hồi thuốc.
Bị can Trương Quốc Cường với vai trò là Cục trưởng Cục Quản lý Dược.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng xét duyệt cấp số đăng ký thuốc.
Chịu trách nhiệm trước Bộ trưởng Bộ Y tế và pháp luật về mọi mặt hoạt động của Cục Quản lý Dược.
Cũng có trách nhiệm người đứng đầu khi để xảy ra những sai phạm nêu trên của Cục Quản lý Dược.
Gây hậu quả thiệt hại về tài sản hơn 50 tỷ đồng.
Còn liên quan đến vụ án xảy ra tại Bệnh viện Tim Hà Nội.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với bị can Nguyễn Quang Tuấn, nguyên giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội.
Trước đó, bị can Nguyễn Quang Tuấn chỉ bị áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Căn cứ vào kết quả điều tra mở rộng và tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ngày 9 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định hủy bỏ biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bị can Nguyễn Quang Tuấn.
Nguyên giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn quyết định và lệnh nêu trên.
Ngày hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với bị can Nguyễn Quang Tuấn, đảm bảo an toàn đúng quy định của pháp luật.

Vào nhà thì bị bố và em vợ can ngăn, đối tượng này dùng dao chém bố vợ làm nạn nhân tử vong. Cơ quan công an đang tiến hành điều tra làm rõ và bắt giữ Tĩnh cùng với các đối tượng liên quan đến vụ án này. Sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, chủ trì họp trực tuyến với Ban Chỉ đạo 60.
Kết luận cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định sau 2 tháng thực hiện nghị quyết 128.
Tình hình dịch bệnh đang được kiểm soát trên phạm vi cả nước, tình hình kinh tế xã hội đang được phục hồi.
Trên tất cả các lĩnh vực. Kết quả trên chứng minh nghị quyết 128 được ban hành kịp thời, đúng hướng.
Tuy nhiên, những ngày gần đây, tình hình dịch bệnh có diễn biến phức tạp, đặc biệt tại các tỉnh phía Nam.
Nguyên nhân do có lúc có nơi còn lơ là, chủ quan, mất cảnh giác, thỏa mãn với kết quả bước đầu.
Và có quan điểm sai khi cho rằng đã tiêm vaccine thì không bị lây nhiễm dịch.
Về biện pháp phòng chống dịch thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu không được lơ là, chủ quan.
Mất cảnh giác, song không hốt hoảng, mất bình tĩnh, kiên định quan điểm người dân vừa là trung tâm.
Vừa là chủ thể trong phòng chống dịch, tiếp tục hoàn thiện các nội dung theo nghị quyết 128.
phù hợp với tình hình, sát thực tế theo từng giai đoạn và diễn biến dịch. Là tiếp tục hoàn thiện cái nghị quyết 128 đấy, để cho phù hợp với cái tình hình và diễn biến của dịch bệnh, nhất là các cái loại chủng mới. Chúng ta tiếp tục phải hoàn thiện cái 128 để nó phù hợp với tình hình, nó sát với lại thực tế và nó linh hoạt đúng cái tinh thần, tức là an toàn, linh hoạt và kiểm soát được cái dịch bệnh trong cái từng thời kỳ, từng giai đoạn và từng loại biến chủng một. Thì báo cáo với các ông chí như vậy. Và chúng ta.
Nhất quán thực hiện trên toàn quốc cái việc này. Người đứng đầu chính phủ cũng yêu cầu thần tốc hơn nữa trong việc thực hiện chiến dịch tiêm vaccine.
Đảm bảo khoa học, an toàn, hợp lý, hiệu quả, khắc phục bằng được các sự cố liên quan đến vaccine.
Trong thời gian vừa qua. Phấn đấu đến ngày 15 tháng 12, chậm nhất đến hết tháng 12 năm 2021.
Hoàn thành tiêm vaccine mũi 2 cho người dân từ 18 tuổi trở lên, khẩn trương tiêm vaccine mũi 3 cho.
Các đối tượng cần thiết. Đối với việc tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 12 tuổi, Thủ tướng giao Bộ.
Ngành, cơ quan liên quan khẩn trương trình xin ý kiến của cấp có thẩm quyền và tham khảo kinh nghiệm.
Ý kiến của các chuyên gia, tổ chức quốc tế, các nước đã triển khai.
Chúng ta bây giờ phải đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để mà tiêm vét vaccine. Bắt buộc không tiêm.
Đến lúc mắc bệnh thì phải tự trả tiền. Đấy, thì phải có kỷ luật đi đôi với lại cái việc chăm lo.
Cái việc hướng dẫn, cái việc là quản lý nhà nước thật tốt, nhưng mà cái ý thức của nhân dân và ai.
Mà cứ cương quyết không tiêm thì phải chịu trách nhiệm về cái việc của mình, về cái hành vi của.
Mình không chấp hành đúng cái quy định của Đảng, Nhà nước thì phải xử lý bằng các cái biện pháp.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu đẩy mạnh nghiên cứu, chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine.
Thuốc điều trị COVID-19 trong nước, đảm bảo an toàn, hợp lý, hiệu quả.
Thống kê nhu cầu về vaccine, thuốc điều trị và nhân lực tiêm vaccine, nếu thiếu thì báo.
Cáo chính phủ ngay để có phương án phân bổ, điều chuyển, hỗ trợ, cân đối nguồn lực để tăng cường.
Cho y tế cơ sở, y tế dự phòng, rà soát không để người dân nào thiếu ăn, thiếu mặc, khôi phục thị.
Trường lao động, đề xuất các chế độ chính sách đối với lực lượng trên tuyến đầu chống dịch, xây dựng.
Lộ trình mở lại các đường bay quốc tế đảm bảo an toàn, tiếp tục hoàn thiện các ứng dụng công nghệ.
Phục vụ phòng chống dịch.
Tiếp tục phiên họp thứ 6 Ủy ban Thường vụ Quốc hội, sáng nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội.
Vương Đình Huệ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về chủ trương đầu tư dự án xây dựng công trình.
đường bộ cao tốc bắc nam phía đông giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Theo báo cáo của Chính phủ về dự án xây dựng công trình đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Giai đoạn 2021 2025, về quy mô đầu tư, Chính phủ đề xuất phương án giải phóng mặt bằng dự án.
Theo quy mô bốn.
Đến 6 làn xe hoàn chỉnh. Đối với quy mô 4 làn xe, mặt đường là 24,75 m, sẽ bao gồm 4 làn xe và hai làn dừng xe khẩn cấp.
Đối với quy mô 6 làn xe mặt đường là 32,25 m sẽ bao gồm 6 làn xe và 2 làn dừng xe khẩn cấp.
Tuy nhiên, giai đoạn 2021-2025 được phân kỳ đầu tư theo quy mô 4 làn xe với mặt đường 17 m, không có hai làn dừng xe khẩn cấp.
Tốc độ thiết kế 80 đến 120 km một giờ cho tất cả các đoạn của dự án.
Về tổng mức đầu tư, nguồn vốn giai đoạn 2021-2025 bố trí khoảng hơn 119.000 tỷ đồng.
Giai đoạn 2026 2030 sẽ bố trí phần còn lại khoảng hơn 27.000 tỷ đồng. Dự kiến dự án cơ bản hoàn thành vào năm 2030.
Qua thảo luận, đa số thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý với sự cần thiết đầu tư dự án.
Tuy nhiên, một số ý kiến đề nghị chính phủ xem xét điều chỉnh lại tiến độ hoàn thành của dự án.